Tháo đường không kiểm soát tốt. Bệnh nhân cũng được xác định nhiều nấm Mucormycosis. Sau khi phẫu thuật thì bệnh nhân đã được điều trị bằng kháng sinh, thuốc kháng nấm. Thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Phạm Văn Tuyến, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu Thượng, thị trấn Kẻ Sặt, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Mai Thị Hòa, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại khu Vũ An, phường Phạm Thái, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thu Ngà, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Phù Tải, xã Kim Đính, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.